Xin kính chào quý vị và các bạn. Vùng áp thấp trên Biển Đông vẫn đang di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Với tốc độ 15 km một giờ về phía vịnh Bắc Bộ và có cường độ ngày một mạnh thêm.
Có khả năng thành áp thấp nhiệt đới trong vòng 24 giờ tới.
Với hướng di chuyển như vậy thì trong ngày 13 tháng 6, vùng áp thấp sau có thể là áp thấp nhiệt đới.
Sẽ tác động đến các tỉnh ven biển Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An.
Diễn biến của vùng áp thấp sau là áp thấp nhiệt đới còn phức tạp.
Nên quý vị cần liên tục cập nhật để có phương án phòng tránh, đảm bảo an toàn.
Còn hiện giờ hoàn lưu vùng áp thấp gây ra tình trạng thời tiết xấu và biển động.
Tại vùng biển từ vĩ tuyến 16,0 đến 20,0 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 109,0 đến 112,5 độ Kinh Đông.
Ngoài ra, từ chiều tối mai ở vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Các vùng biển còn lại.
Bao gồm hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa có mưa rào và dông.
Còn trên đất liền, giải mây rông đi qua Bắc Bộ còn hoạt động.
Sau kết hợp với hoàn lưu vùng áp thấp có thể mạnh thành áp thấp nhiệt đới.
Nên mưa còn diễn ra trên diện rộng ở các tỉnh miền Bắc.
Cục bộ có nơi mưa to đến rất to, tập trung ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Người dân cần đề phòng tố lốc trong cơn rông cũng như sạt lở đất đá, lũ quét vùng đồi núi.
Do có mưa nên nhiệt độ duy trì ở mức thấp, phổ biến dưới ngưỡng 32 độ.
Di chuyển vào các tỉnh Trung Bộ, do cũng chịu ảnh hưởng của rãnh mây rông gây mưa ở phía Bắc.
Và gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh ở phía Nam nên tại đây có mưa rào và dông.
Tập trung nhiều ở các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ tại đây phổ biến ở dưới 32 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận mưa tập trung vào chiều tối.
Nên nhiệt độ nhỉnh hơn, song vẫn sẽ ở dưới ngưỡng nắng nóng.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần, vì vậy mưa sẽ có xu hướng gia tăng trên khu vực.
Mưa không chỉ xuất hiện vào thời điểm cuối ngày mà sẽ xuất hiện bất chợt trong ngày.
Vì vậy nền nhiệt sẽ không cao, phổ biến từ 28 đến 31 độ tại Tây Nguyên.
Và từ 29 đến 32 độ tại Nam Bộ.
Đến với thủ đô Hà Nội, tại đây nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.